Đây là chiếc ô tô của hạt kiểm lâm huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.
Dấu vết đập phá vẫn còn hiện hữu.
Đã hơn nửa tháng, bàn tay người cán bộ kiểm lâm này vẫn còn phải băng bó, tiếp tục chữa trị.
Đó là hậu quả của một vụ tấn công lực lượng kiểm lâm đang thi hành công vụ xảy ra vào đêm ngày 22 tháng 8 năm 2018.
Trên đường tuần tra tới địa phận K6 thuộc xã Vĩnh Kim thì phát hiện hai đối tượng vận chuyển gỗ hướng từ Vĩnh Kim xuống Vĩnh Hảo.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng xe nhưng hai đối tượng không dừng mà bỏ chạy.
Tổ công tác lên xe truy đuổi.
Trong quá trình truy đuổi thì phát hiện hai đối tượng dùng xe máy cản trở, không cho tổ công tác tiếp cận xe vận chuyển.
Gỗ thì tới địa phận K10 thuộc xã Vĩnh Hảo.
Có một đối tượng chặn trước đầu xe, chặn hai tay không cho xe chạy.
Sau đó dùng đá đập vỡ kính xe. Tổ công tác tôi vừa xuống xe thì đối tượng tấn công.
Qua điều tra ban đầu, lúc 21 h ngày 22 tháng 8, lực lượng kiểm lâm huyện phát hiện hai đối tượng chở gỗ lậu nên tổ chức truy bắt.
Đối tượng là Phan Văn Mị, 27 tuổi, trú tại huyện Vĩnh Thạnh.
Thấy ô tô của hạt kiểm lâm lưu thông qua xã Vĩnh Hảo đã vượt lên trước, lạng lách đánh võng rồi chặn đầu ô tô, dùng đá đập vỡ kính bên phải buồng lái.
Khi kiểm lâm viên Hà Thanh Bằng dừng xe bước xuống thì Mị đã xông vào đánh anh Bằng gãy ngón tay rồi bỏ trốn vào rừng.
Lúc đầu thì em thấy có xe kiểm lâm đuổi theo hai xe ô tô chở gỗ và khi đó em chạy theo.
Em chạy theo và em phát hiện ra đó là.
Người quen à, thành ra người quen em mới có hành động, em mới hỗ trợ giúp đỡ cho người quen bằng cách cản trở lực lượng kiểm lâm.
Riêng cái vụ mà xâm phạm đến và như các hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước có thẩm quyền, nhất là cái hành vi mà chống người thi hành công vụ.
Chủ trương của lãnh đạo công an huyện cũng như ban ngành làm án cấp huyện thống nhất là trong cái vụ này phải tiến hành xử lý nghiêm các nhóm đối tượng trước pháp luật nhằm răn đe chung như các đối tượng khác.
Nhất là trước cái tình trạng mà khai thác vận chuyển gỗ.
Được biết, 3 năm trước, Phan Văn Mị là hai trong số 5 đối tượng đã hai lần tham gia vụ tấn công tổ công tác của hạt kiểm lâm huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định khi lực lượng này đang ngăn chặn và xử lý vụ vận chuyển gỗ trái phép.
Tuy nhiên, trong sự việc này, Mị cũng chỉ bị xử phạt hành chính.
Việc xử lý chưa nghiêm cũng chính là lý do khiến tình trạng lâm tặc tấn công kiểm lâm vẫn còn diễn biến phức tạp tại Bình Định.
Tiếp tục thông tin về cơn bão số 5.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 13 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão số 5 ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 114,5 độ Kinh Đông, cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 440 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20.
Km. Đến 13 h ngày 13 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông, trên khu vực phía Bắc bán đảo Lôi Châu, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 220 km, cách Hải Phòng khoảng 320 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, bao gồm vùng gió mạnh cấp 6 trở lên, phía Bắc vĩ tuyến 18,5 độ Vĩ Bắc.
Trong từ 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó là vùng áp thấp khi đi vào khu vực đất liền các tỉnh Quảng Ninh đến Hải Phòng.
Trong 48 đến 60 giờ tiếp theo, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, đi sâu vào đất liền, suy yếu và tan dần.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 5, từ đêm ngày mai đến ngày 14 tháng 9, ở phía đông Bắc Bộ có mưa vừa.
Riêng khu vực Đông Bắc có mưa vừa mưa to, tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 50 đến 100 mm một đợt.
Chiều nay, siêu bão Mangkhut trên vùng biển Tây Bắc Thái Bình Dương duy trì sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 17.
Tức là từ 200 đến 220 km một giờ. Siêu bão Mangkhut sẽ di chuyển hướng về khu vực Bắc Biển Đông trong khoảng 3 ngày tới.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, những ngày qua, nước lũ từ thượng nguồn đổ về cùng với triều cường là một trong những nguyên nhân gây sạt lở nghiêm trọng.
Tại xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang. Vào chiều qua, hàng chục hộ dân sống quanh khu vực này đã buộc phải di rời để đảm bảo an toàn.
Vào khoảng 14 h ngày 11 tháng 9, tại khu vực tổ 5 ấp Mỹ Khánh 2, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất bờ nghiêm trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến 11 hộ dân và 40 nhân khẩu. Tôi ở dưới sông thì tôi nghe cái đống gạch nó đổ xuống ào ào ào thì.

đã xảy ra vụ sạt lở đất bờ nghiêm trọng ảnh hưởng trực tiếp đến mười một hộ dân và bốn mươi người
vào khoảng mười bốn h ngày mười một tháng chín tại khu vực tổ năm ấp mỹ khánh hai xã mỹ hòa hưng tp long xuyên tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang
vào khoảng mười bốn h ngày mười một tháng chín tại khu vực tổ năm ấp mỹ khánh hai xã mỹ hòa hưng tp long xuyên tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang

Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Thị Xoai sinh năm 1948, hộ khẩu thường trú tại tổ 6 phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng Văn Quý Bình sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại xã Lộc Bổn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đối tượng Trần Thị Nguyệt sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại 123 đường Hùng Vương, phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, vào hồi 7 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão số 5 cách đảo Hải Nam của Trung Quốc khoảng 510 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển.
Theo hướng Tây và mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km và có khả năng sẽ mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm bão trên vùng biển phía đông của bán đảo Lôi Châu Trung Quốc với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Đến 7 giờ ngày 14 tháng 9, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 20 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó đi vào khu vực đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định với sức gió mạnh cấp 6, giật cấp.
Trong 48 đến 60 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới.
Di chuyển theo hướng Tây, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thượng Lào.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động mạnh.
Đến với thời tiết trên đất liền, tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới có mưa rào rải rác và có nơi có dông ở khu Tây Bắc.
Riêng ngày 14 thì sẽ có mưa, có nơi mưa vừa. Sơn La và Hòa Bình có mưa to đến rất to. Trong cơn dông có khả năng sẽ
Và gió giật mạnh.
Sau đến ngày 15 thì ngày nắng và mưa chỉ xuất hiện dưới diện giải rác với nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 33 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, ngày mai trời vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Chỉ đến khoảng trưa chiều thì mây sẽ giảm, xen kẽ vào đó là trời còn nắng nhẹ.
Nên nhiệt độ khu vực này ít có sự thay đổi.
Với nhiệt độ cao nhất giao động ở ngưỡng là 29 ba mươi hai độ, có nơi trên 32 độ.
Đến đêm ngày 13, dạng sáng ngày 14 sẽ chịu ảnh hưởng bởi cơn bão số 5, khả năng sẽ đổ bộ vào vùng biển.
Các tỉnh từ Quảng Ninh cho đến Nam Định nên gây ra mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong cơn rông có khả năng cao xảy ra thời tiết cực đoan như lốc, sét đánh và gió giật mạnh, khá nguy hiểm.
Vì vậy người dân cần chú ý đề phòng.
Từ đêm ngày 14 sang ngày 15 thì mưa giảm nhanh, nhiệt độ lại có xu hướng tăng lên khoảng 1 cho đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa rông chỉ có thể xuất hiện vài nơi.
Ban ngày thì mây giảm, trời nắng, nhưng mức độ nắng thì vừa phải nên nhiệt độ cũng ở ngưỡng không cao.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Đối với các tỉnh phía nam của khu vực này thì ban ngày trời có nắng, nhưng vào chiều tối và tối.
Cũng với hoạt động của gió Tây Nam nên xuất hiện mưa rông ở diện giải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 34 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và ngày mai.
Có mưa rào và rải rác có rông, có nơi mưa vừa, tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Sang ngày 14 và ngày 15 có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có dông. Đề phòng khả năng.
Đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông với nền nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ chịu sự chi phối bởi hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Nên mưa rông chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối và tối ở diện giải rác.
Trong cơn rông dễ thường kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm như là tố lốc, sét đánh, mưa đá và gió giật mạnh.
Vì vậy người dân cần hết sức đề phòng.
Ban ngày thì mưa ít hơn và có gián đoạn mưa, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.